Liên Hợp Quốc dự báo Ấn Độ sẽ vượt Trung Quốc trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới ngay trong năm 2023.
Mặc dù tốc độ tăng dân số của Ấn Độ đang chậm lại.
Hiện nay, số dân 1,4 tỷ người của Trung Quốc chỉ cao hơn chút ít so với 1,38 tỷ ở Ấn Độ.
Năm 2022, dân số Trung Quốc lần đầu tiên giảm sau hơn 60 năm.
Trong khi đó, tốc độ tăng dân số hàng năm của Ấn Độ mặc dù giảm so với 10 năm trước.
Nhưng hiện vẫn đạt trung bình 1,2% kể từ năm 2011.
Hơn nữa, với 27% dân số trong độ tuổi từ 15 đến 29.
Ấn Độ là một trong những quốc gia trẻ nhất thế giới.
Trong khi Trung Quốc lại đang bước vào giai đoạn dân số lão hóa.